các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam đã đến quán để massage và trong quá trình phục vụ, Thu cố tình đứng che tầm mắt của người khách này để Linh lấy đi số tiền là 32 triệu đồng trong túi quần, còn Thủy làm nhiệm vụ cảnh giới bên ngoài. Công an huyện Thăng Bình đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc của các đối tượng, thu giữ nhiều tang vật có liên quan. Công an huyện.
Bình thông báo tìm người bị hại để phục vụ công tác điều tra mở rộng vụ án này.